Liên minh châu Âu EU đã áp đặt gói trừng phạt mới nhất đối với Nga, mở rộng các lệnh trừng phạt đối với thương mại và các cá nhân của nước này.
Đây là gói biện pháp trừng phạt thứ 8 mà EU áp đặt nhằm vào Nga sau khi Moscow đã triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine hồi tháng 2 năm nay.
Các biện pháp trừng phạt này gồm cấm nhập khẩu sản phẩm thép, gỗ, giấy và các hàng hóa khác từ Nga.
Cũng như cấm cung cấp một loạt dịch vụ như công nghệ thông tin, kỹ thuật và pháp lý cho các công ty Nga.
EU cũng cấm nhập khẩu sản phẩm chế tạo máy, kỹ thuật chung, sản phẩm hóa học, nhựa và thuốc lá từ Nga.
Ngoài ra, EU cũng sẽ áp đặt giá trần với dầu mỏ của Nga và đưa hàng chục cá nhân của Nga vào danh sách trừng phạt.
Tuy nhiên, giới chức EU cho biết cần thảo luận nhiều chi tiết trong khuôn khổ nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 và EU.
Trước khi việc áp giá trần đối với việc vận chuyển bằng đường biển dầu mỏ của Nga đến các nước thứ ba có hiệu lực.
Hiện nhiều chi.
Tiết vẫn chưa được thống nhất, trong đó có cơ chế định giá thực tế.
Điều này có nghĩa quyết định của EU mới chỉ là bước đi đầu tiên hướng đến áp giá trần, chứ không phải là áp đặt trên thực tế.